Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của vùng thấp nóng phía Tây nên trong 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động là từ 26 đến 37 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 18, khi mà giải hội tụ hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Cùng nền nhiệt có xu hướng giảm đi, nắng nóng lại dịu dần.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 18, khi mà chịu tác động của hội tụ gió.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh, giúp nền nhiệt giảm đi phần nào.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do rãnh áp thấp gây mưa dần suy yếu.
Nhường chỗ cho vùng thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên trong 3 ngày tới tại đây phổ biến là ít mưa.
Và có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ.
Và có nắng nóng gai gắt.
Người dân nơi đây nên chủ động có biện pháp tránh nắng.
Cũng như là bổ sung đầy đủ nước và khoáng chất để bảo vệ sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong chiều tối nay đến sáng ngày mai.
Mưa còn có thể xảy ra rải rác với nền nhiệt trong ngưỡng là từ 25 đến 35 độ.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Khiến nền nhiệt tăng nhanh, nắng nóng quay trở lại trên khu vực.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nguyên.
Do chịu tác động của rãnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam.
Nên trong chiều tối nay và chiều tối ngày mai.
Tiếp tục có mưa rào ở diện nhiều nơi.
Tuy nhiên là cường độ mưa thì có xu hướng giảm hơn so với những ngày trước đó.
Sau đó từ khoảng ngày 19 mưa giảm hơn về diện.
Chỉ còn xảy ra lác đác trong thời gian ngắn vào chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng nên nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động là từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Vẫn có mưa rông diện rộng vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 19 thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động là từ 24 đến 34 độ.